Bố mẹ tôi có một mảnh vườn muốn để lại di chúc cho hai người con trai.
Người con trai cả của bố mẹ tôi đã mất, chỉ còn lại người con trai thứ hai.
Người con trai cả của bố mẹ tôi hiện còn vợ và bốn cháu trai.
Vậy nếu bố mẹ tôi cho người con dâu và người con trai thứ hai thừa kế đất thì có hợp pháp hay không?
Người con dâu trưởng có được hưởng quyền thừa kế đất đai hay không?
Nếu người con dâu trưởng không được thừa kế đất đai thì di chúc cho con của người con dâu có được không?
Theo điều 624 Bộ luật Dân sự.
Thì đã quy định rất rõ là di chúc đó là sự thể hiện cái ý chí cá nhân của cái người nhằm chuyển của cá nhân nhằm cái chuyển cái tài sản của mình cho người khác mà sau khi chết.
Điều này có nghĩa rằng là bố mẹ bạn hoàn toàn có thể lập di chúc để lại cái di sản cho bất kỳ ai mà theo ý chí của bố mẹ bạn mà pháp luật không cấm cái việc đó.
Như vậy, việc bố mẹ bạn lập di chúc để lại mảnh đất này cho người con dâu và người con trai thứ hai là hoàn toàn hợp pháp.
Tuy nhiên, việc lập di chúc thì phải tuân theo các quy định của pháp luật hiện hành và nội dung của di chúc thì không được trái luật.
Thứ hai là về quyền thừa kế.
Quyền thừa kế của người con dâu trưởng do người con trai cả đã mất trước thời điểm người để lại di chúc di sản thừa kế đã mất.
Người con dâu trưởng không được hưởng quyền thừa kế trong trường hợp này theo pháp luật mà chỉ có thể được hưởng thừa kế theo cái di chúc.
Quyền thừa kế của các con của người con cả trong trường hợp này thì nếu ông bà đã mất không để lại di chúc thì các cháu có thể được hưởng cái thừa kế theo trường hợp thừa kế thế vị.
Điều 652 Bộ Luật Dân sự đã quy định rất rõ, trường hợp con của người để lại di sản chết trước hoặc cùng một thời điểm với người để lại di sản thì cháu được hưởng phần di sản mà cha hoặc mẹ cháu được hưởng nếu còn sống.
Nếu cháu cũng chết trước cùng với thời điểm người để lại di sản thì chắt được hưởng phần di sản mà cha hoặc mẹ của chắt được hưởng.
Khán giả Lưu Văn Sơn ở Bắc Ninh hỏi.
Tôi là viên chức từ năm 2000.
Tôi có bằng trung cấp.
Và được xếp lương cán sự.
Đến nay, lương của tôi là hai.
Tôi đã học xong đại học.
Vậy tôi cần làm những thủ tục gì theo quy định hiện hành?
Thì bạn sẽ phải đáp ứng các cái điều kiện sau.
Thứ nhất là đơn vị bạn đang làm việc phải có nhu cầu.
Thứ hai là hoàn thành cái nhiệm vụ trong 3 năm gần nhất.
Và có ý thức kỷ luật và đạo đức tốt, không bị xử lý kỷ luật.

Đào tạo về năng lực chuyên môn ứng với cái ngạch chuyên viên và các yêu cầu khác do Bộ cái quản lý viên chức ban hành.
Do bạn được xếp lương ở cái ngạch cán sự.
Nay muốn xin sang cái ngạch chuyên viên thì bạn cần liên hệ đến đơn vị quản lý và bày tỏ cái mong muốn được nâng ngạch lương.
Trong trường hợp mà bạn được đồng ý thì bản thân bạn cũng đáp ứng các cái tiêu chuẩn.
Bạn sẽ được tham gia kỳ thi nâng ngạch lương.
Kỳ thi này thì rõ do từng địa phương tổ chức, do vậy dù bạn đã đủ điều kiện nâng ngạch.
Nhưng bạn vẫn phải chờ cái kỳ thi nâng ngạch do địa phương bạn tổ chức.
Khi tham gia kỳ thi nâng ngạch thì theo khoản 1 điều 10 của thông tư 12 năm 2012 của Bộ Nội vụ ban hành.
Thì bạn phải chuẩn bị một bộ hồ sơ gồm những giấy tờ sau đây.
Thứ nhất là đơn đăng ký dự thi xét nâng hạng chức danh nghề nghiệp.
Thứ hai là bản sơ yếu lý lịch của viên chức theo mẫu ban hành kèm theo cái thông tư 12.
Có xác nhận của cơ quan sử dụng hoặc là quản lý viên chức.
Thứ ba là bản nhận xét đánh giá của người đứng đầu cơ quan sử dụng viên chức.
Không giữ chức vụ quản lý hoặc là của người đứng đầu cơ quan, tổ chức có thẩm quyền bổ nhiệm viên chức quản lý.
Thứ tư là bản sao các cái văn bằng, chứng chỉ theo yêu cầu chức danh, nghề nghiệp đăng ký dự thi.
Hoặc là xét được cơ quan có thẩm quyền chứng thực.
Và cái cuối cùng, các cái yêu cầu khác theo quy định về tiêu chuẩn của hạng chức danh nghề nghiệp.
Mà viên chức dự thi hoặc là xét thăng hạng.
Khán giả Vũ Thu Cúc ở Quảng Ninh hỏi: Hiện nay tôi làm.
Tại cơ sở dược ở Hà Nội, có tạm trú ở Hà Nội, hộ khẩu thường trú ở Quảng Ninh.
Tôi muốn làm chứng chỉ hành nghề dược ở Hà Nội được hay không? Hay làm ở Quảng Ninh?
Theo điều 13 của Luật Dược năm 2016 về điều kiện cấp chứng chỉ hành nghề dược quy định.
Thứ nhất là có văn bằng, chứng chỉ, giấy chứng nhận chuyên môn được cấp hoặc công nhận tại Việt Nam.
Và phù hợp với vị trí công việc và cơ sở kinh doanh.
Thứ hai là có thời gian thực hành tại cơ sở kinh doanh dược.
Bộ phận dược của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, trường đào tạo.
Chuyên ngành dược, cơ sở nghiên cứu dược, cơ sở kiểm nghiệm thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Cơ quan quản lý về dược hoặc là văn phòng đại diện của thương nhân nước ngoài.
Hoạt động trong lĩnh vực dược tại Việt Nam là cơ sở khám chữa bệnh.
Chữa bệnh phù hợp với chuyên môn của người hành nghề theo quy định sau đây.
Thứ ba là có giấy chứng nhận đủ sức khỏe hành nghề dược do cơ sở y tế có thẩm quyền cấp.
Và thứ tư là không thuộc một trong các trường hợp đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đang chấp hành bản án quyết định của tòa án trong thời gian bị cấm hành nghề.
Cấm làm công việc liên quan đến hoạt động dược theo cái bản án quyết định của tòa án.
Thứ hai là bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Và cái cuối cùng là đối với người tự nguyện xin cấp chứng chỉ hành nghề dược theo hình thức thi.
Thì phải đáp ứng đủ các cái điều kiện theo quy định tại điều này.
Như vậy, nếu bạn có cái hộ khẩu thường trú ở Quảng Ninh.
Thì bạn hoàn toàn có thể được làm cái giấy chứng nhận hành nghề dược ở Hà Nội mà pháp luật không cấm bạn.
Xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Đây là những hình ảnh được một người tham gia giao thông ghi lại vào chiều ngày 30 tháng 10 năm 2019.
Trên đoạn đường cao tốc Thăng Long hướng Hà Nội đi Hòa Lạc.
Một chiếc xe taxi ngang nhiên chạy ngược chiều với tốc độ cao.
Việc di chuyển ngược chiều như vậy gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Đề nghị cơ quan chức năng xác minh và có biện pháp xử lý nghiêm theo đúng quy định.
đây là những hình ảnh được người dân ghi lại vào ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Trên đoạn đường Võ Nguyên Giáp, tuyến đường chính từ sân bay Nội Bài về trung tâm thành phố Hà Nội.
Hiện tượng đổ thải trộm ra môi trường, nhất là xả thẳng ra đường giao thông, gây ô nhiễm, mất mỹ quan.
Và đặc biệt là mất an toàn giao thông như thế này đã diễn ra nhiều lần tại các tuyến đường.
Như đại lộ Thăng Long, đường Võ Nguyên Giáp.
Đề nghị các cơ quan chức năng sớm vào cuộc để giải quyết dứt điểm tình trạng vi phạm pháp luật như trên.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.